Tiếp tục với những thông tin khác.
Thực hiện cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt và các đơn vị công an thành phố Hải Phòng.
Đã tổ chức kiểm tra xử lý vi phạm trên một số tuyến địa bàn trọng điểm của thành phố.
Chỉ tính tại tuyến đường Lê Hồng Phong đoạn thuộc quận Hải An.
Trong buổi tối ngày 21 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra phát hiện xử lý 16 trường hợp.
Điều khiển xe ô tô vi phạm về nồng độ cồn với tổng số tiền phạt trên 70 triệu đồng.
Ngoài ra áp dụng các hình thức phạt phụ như là tạm giữ phương tiện và tước giấy phép lái xe.
Đối với các trường hợp vi phạm.
Với mục đích kịp thời phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và tập trung xử lý từ gốc các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Các đơn vị địa phương công an thành phố Hải Phòng.
Nghiêm túc thực hiện kế hoạch cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trọng tâm là các hành vi vi phạm nguyên nhân trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Như là vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông.
Vi phạm về cơi nới thùng xe và chở hàng quá tải.